Dân di cư tự do là nội dung chính của nhiều bài viết được đăng tải trên các số báo ra ngày hôm nay.
Ngày 9 tháng 12, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì hội nghị giải pháp ổn định dân di cư tự do trên địa bàn cả nước.
Và quản lý sử dụng đất có nguồn gốc từ nông lâm trường tại Tây Nguyên.
Thủ tướng nhận định tình trạng di dân tự do không chỉ là thực trạng của Tây Nguyên, của cả nước mà của toàn thế giới.
Tuy nhiên, tình trạng di cư tự do ở nước ta thời gian qua còn nhiều phức tạp và tiềm ẩn nhiều hệ lụy.
Nên Đảng và Nhà nước không khuyến khích đồng bào di cư tự do.
Để giải quyết vấn đề này, nhiệm vụ trước mắt và lâu dài là phải giữ chân và ổn định dân cư tại địa phương.
Sau trận mưa lớn từ tối ngày 8 tháng 12 đến rạng sáng ngày 9 tháng 12, cả thành phố Đà Nẵng chìm trong biển nước.
Điều kỳ lạ này diễn ra có vẻ nghịch lý với một thành phố ven sông sát biển như Đà Nẵng.
Đà Nẵng chỉ chịu nổi mưa 100 mm là bài viết đáng chú ý được đăng trên báo Tuổi Trẻ.
Lý giải nguyên nhân Đà Nẵng ngập nặng nề, đại diện Sở Xây dựng thành phố Đà Nẵng cho biết do lượng mưa quá lớn lại kéo dài nên dù các cửa xả đã hoạt động hết công suất nhưng không thể xử lý kịp.
Ngoài ra khi đi kiểm tra thực tế tại các cống nước khu vực bị ngập thì đều bị rác, thậm chí có cả mền, mùng, bịt kín khiến nước không thể tiêu thoát được.
Còn theo trưởng phòng quản lý quy hoạch và phát triển đô thị Sở Xây dựng Đà Nẵng thì xảy ra tình trạng ngập úng như hiện nay có nguyên nhân do không gian thoát.
Nước ở các hồ điều tiết, vùng đệm thoát nước bị mất vì bị san lấp bởi quá trình phát triển đô thị.
Cũng liên quan đến vấn đề này, trên báo Thanh Niên hôm nay có bài viết Mưa lớn, miền Trung chìm trong biển nước.
Mưa lớn trong 2 ngày là ngày 8 và ngày 9 tháng 12 gây ngập nặng ở các tỉnh miền Trung, chủ yếu từ Thanh Hóa vào đến Bình Định, gây tổn thất về người và tài sản.
Tại Đà Nẵng, đây là đợt ngập kỷ lục. Tại Quảng Nam, lũ đã cuốn trôi nhiều bè cá trên sông.
Ở thành phố Đông Hà, Quảng Trị, hàng trăm nhà dân bị nước tràn vào, gây thiệt hại lớn về tài sản.
Còn tại Quảng Ngãi, Bình Định, nhiều tuyến đường bị chia cắt, đường sắt Bắc Nam, quốc lộ 1A bị gián đoạn.
Tăng cường thanh tra chuyên ngành an toàn thực phẩm là nhan đề bài viết trong chuyên mục Cùng suy ngẫm trên báo Nhân dân.
Vừa qua, lực lượng liên ngành tỉnh Bình Phước đã kiểm tra, bắt quả tang xe ô tô tải chở 900 kg mỡ động vật và 500 kg da trâu bò không rõ nguồn gốc, xuất xứ.
Đã bốc mùi hôi thối và đang vận chuyển về thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ.
Nếu không được ngăn chặn kịp thời, số thực phẩm bẩn này có thể sẽ là một trong những nguyên nhân trực tiếp gây ra những vụ ngộ độc mới, kéo dài thêm danh sách nạn nhân ngộ độc thực phẩm trên cả nước.
Mà theo Tổng cục Thống kê, trong 11 tháng qua đã lên tới 2.847 người, trong đó có hàng chục trường hợp tử vong.
Vì vậy, tăng cường thanh tra chuyên ngành an toàn thực phẩm là đòi hỏi cấp thiết đẩy lùi thực phẩm bẩn ra khỏi thị trường, bảo vệ môi trường và chất lượng sống của cộng đồng.
Còn trên báo Lao động số ra hôm nay có bài viết bên trong trại nuôi người lấy thận.
Thực tế có những người đã sống trong trại nuôi người lấy thận gần 2 năm.
Mọi chi phí sinh hoạt đều được tru cấp, nhưng vẫn phải chờ vì chưa thể tìm được khách hàng phù hợp.
Điều gì đã khiến những người bán thận ngoan ngoãn trong cảnh sống đợi chờ mệt mỏi như vậy?
Nội dung chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc trên báo Lao động.
Có khả năng kết nối toàn cầu và lan truyền thông tin mạnh mẽ, mạng xã hội Facebook đang trở nên phổ biến với lượng thành viên tăng trưởng không ngừng.
Tuy nhiên, bên cạnh mặt tích cực thì không gian ảo này ẩn chứa những hiểm họa khôn lường với đời sống xã hội, đòi hỏi có thêm giải pháp quản lý và chấn chỉnh để giữ trong sạch môi trường mạng.
Nỗ lực vì một sân chơi lành mạnh là bài viết nằm trong loạt bài Facebook lợi và hại được đăng tải trên báo Hà Nội Mới.
Khi những hay dở của mạng xã hội Facebook đã được nhìn rõ thì việc hạn chế mặt không tích cực càng trở nên cấp bách.
Việc này hoàn toàn khả thi nếu các bên liên quan, từ nhà cung cấp mạng xã hội đến cơ quan quản lý và chính người sử dụng cùng vào cuộc, nỗ lực về một sân chơi lành mạnh trên thế giới ảo.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.